Khoảng 30 tuổi đi xe máy mang biển kiểm soát 35N1 51342 vượt qua đường sắt. Hậu quả nạn nhân bị thương nặng, xe máy bị hỏng. Ngay sau đó, tổ tàu đã cử nhân viên ở lại đưa nạn nhân đi cấp cứu và giải quyết tiếp. Tàu SSE3 chạy lại lúc 19 giờ 47 phút cùng ngày. Theo Tổng công ty Đường sắt Việt Nam, hiện trên địa bàn thủ đô có 6 tuyến đường sắt đi qua với chiều dài 162 km, đi qua 18 quận huyện với 460 điểm giao cắt, trong đó có 183 đường ngang hợp pháp và còn 277 lối đi tự mở. Năm 2023 xảy ra 30 vụ tai nạn giao thông liên quan đến đường sắt khiến 13 người tử vong.
Tuy giảm nhẹ về số vụ nhưng lại tăng về số vụ tai nạn nghiêm trọng so với năm trước đó.
Trong 3 tháng năm 2024, trên địa bàn xảy ra 4 vụ tai nạn giao thông đường sắt, làm hai người tử vong.
Ông Phạm Anh Tuấn, Phó Giám đốc chi nhánh khai thác đường sắt Hà Nội cho hay.
Bên cạnh sự chủ quan lơ là, thiếu cảnh giác của người dân.
Thì nguyên nhân chính là các lối đi tự mở chưa được xóa bỏ.
Tiến độ làm đường gom, hàng rào chưa được chính quyền địa phương quan tâm thực hiện.
Theo ông Tuấn, để xóa bỏ được hết lối đi tự mở này, Hà Nội phải hoàn thành được đường gom.
Muốn làm đường gom và mở các đường ngang hợp pháp.
Thì Hà Nội phải dành quỹ đất và bố trí kinh phí để triển khai rào đóng.
Tại một số lối đi tự mở có mật độ giao thông cao đi vào các khu dân cư.
Đề nghị Hà Nội tổ chức bố trí các lối đi tự mở này thành các lối đi hợp pháp.
Cử người cảnh giới đóng chắn.
Ngoài ra cần tăng cường tuyên truyền, xây dựng lộ trình khẩn trương làm đường gom.
Mới xóa được lối đi tự mở, phải giải quyết hết các vi phạm xây dựng nhà.
và lấn chiếm trong phạm vi hành lang an toàn giao thông đường sắt, bảo vệ công trình đường sắt.
Đồng thời trước khi giao đất cho dân, địa phương phải bố trí được lối đi.
Để đảm bảo người dân đi qua mà không phải giao cắt với đường sắt để đảm bảo an toàn.
Ngày 25 tháng 5, Công an tỉnh Bình Dương đã tạm giữ Nguyễn Văn Quý.
Sinh năm 2004, quê tỉnh Sóc Trăng, để điều tra liên quan đến vụ người đàn ông.
Bị sát hại trước cổng một công ty xảy ra trên địa bàn huyện Bắc Tân Uyên.
Nguyên nhân ban đầu được cho là do mâu thuẫn trong quá trình làm việc.
Theo thông tin ban đầu từ cơ quan công an, tối 23 tháng 5, ông HVS, 44 tuổi.
ngụ Bình Dương, bị hai người chặn đường, tấn công trước cổng công ty nơi ông S.
Đang làm việc trong khu công nghiệp Tân Bình, huyện Bắc Tân Uyên.
Trong quá trình xô xát, ông S bị một đối tượng dùng dao hành hung.
Rồi nhanh chóng rời khỏi hiện trường.
Nạn nhân được người dân đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Song do vết thương quá nặng nên đã không qua khỏi.
Nhận được tin báo, công an huyện Bắc Tân Uyên nhanh chóng đến hiện trường để điều tra.
Quá trình truy xét, công an đã phát hiện và bắt giữ Nguyễn Văn Quý.
Ngoài ra, một thiếu niên sinh năm 2009 cũng được xác định có liên quan đến vụ án mạng.
và được công an đưa về trụ sở lấy lời khai.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định giữa nạn nhân và nghi phạm xảy ra mâu thuẫn.
Trong quá trình làm việc, đến khi tan ca thì vụ việc xảy ra.
Thưa quý vị, vụ cháy nhà trọ ở phố Trung Kính xảy ra vào đêm 24 tháng 5 vừa qua.
Khiến dư luận không khỏi bàng hoàng xót xa.
Sau sự việc này, Chủ tịch thành phố Hà Nội Trần Sĩ Thanh đã ký công điện số 04 CDUBND.
Về việc tăng cường phòng cháy đối với nhà trọ trên địa bàn.
Một trong những nội dung đáng chú ý của công điện là lãnh đạo thành phố Hà Nội yêu cầu.
Ủy ban nhân dân các địa phương chủ động thành lập các tổ công tác để ra soát.
Kiểm tra 100% cơ sở nhà trọ trên địa bàn, hoàn thành trước ngày 15 tháng 6 năm 2024.
Báo cáo kết quả về Ủy ban Nhân dân thành phố qua Công an thành phố trước ngày 20 tháng 6 năm 2024.
Đối với các loại hình cơ sở có nguy cơ cháy nổ cao còn lại.
Chủ tịch thành phố Hà Nội yêu cầu các địa phương tiếp tục rà soát, kiểm tra hoàn thành.
Trước ngày 15 tháng 7 năm 2024, báo cáo kết quả về Ủy ban Nhân dân thành phố.
Qua công an thành phố trước ngày 20 tháng 7 năm 2024.
Trên cơ sở kết quả kiểm tra rà soát đối với nhà trọ, lãnh đạo thành phố Hà Nội yêu cầu.
Các đơn vị tiếp tục kiểm tra, hướng dẫn, đôn đốc 100% cơ sở.
Hoàn thành việc khắc phục các giải pháp trước mắt đối với các loại hình cơ sở.
Có nguy cơ cháy nổ cao, đã kiểm tra theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và Bộ Công an.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền, hướng dẫn kỹ năng phòng cháy và cứu nạn cho người dân.
Liên quan đến việc xử lý hậu quả vụ cháy, lãnh đạo thành phố Hà Nội yêu cầu công an thành phố.
Khẩn trương điều tra, làm rõ nguyên nhân vụ cháy, làm rõ trách nhiệm của các tổ chức cá nhân.
Có liên quan, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật nếu có.
Bên cạnh đó, Công an thành phố Hà Nội cũng được giao nhiệm vụ đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Phổ biến kiến thức pháp luật về phòng cháy và kỹ năng thoát nạn đối với người dân.
Đang sinh sống làm việc tại các khu dân cư, nhà trọ, nhà ở nhiều căn hộ.
Nhà ở hộ gia đình kết hợp sản xuất kinh doanh.
Đặc biệt, lãnh đạo thành phố Hà Nội yêu cầu Ủy ban nhân dân quận Cầu Giấy chỉ đạo các phường.
Phối hợp với lực lượng cảnh sát phòng cháy tổ chức ít nhất 33 tổ công tác.
Để thực hiện ngay tổng rà soát, kiểm tra 100% việc khắc phục các giải pháp trước mắt.
Đối với nhà trọ trên địa bàn quận Cầu Giấy theo chỉ đạo tại công điện 991 CDTT của Thủ tướng Chính phủ.
Việc hướng dẫn phải được thể hiện bằng văn bản, kiến nghị rõ thời hạn thực hiện hoàn thành.
Và yêu cầu chủ cơ sở, chủ hộ gia đình cam kết thực hiện, dứt khoát xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Theo quy định của pháp luật, đồng thời tuyên truyền, hướng dẫn kỹ năng phòng cháy.
Kỹ năng thoát nạn, thoát hiểm, kỹ năng xử lý tình huống chữa cháy ban đầu cho người dân.
Và hoàn thành báo cáo Ủy ban nhân dân tp Hà Nội trước ngày 30 tháng 5 năm 2024.
Thưa quý vị, đối tượng Nguyễn Quốc Quân, còn gọi là Quân Idol, sinh năm 1991.
Chú khối phố 1 thị trấn Khe Sanh, huyện Hướng Hóa, Quảng Trị, là tay anh chị khét tiếng ở phố núi này.
Sau khi bị bắt, khởi tố bị can đối với Quân, cơ quan cảnh sát điều tra công an Quảng Trị tiếp tục điều tra.
Làm rõ thêm về những thủ đoạn phạm tội tinh quái của y, trong đó có hành vi cho vay lãi nặng.
Theo kết quả điều tra, lợi dụng giai đoạn kinh tế khó khăn, nhu cầu vay vốn của người dân nhiều.
Nhưng không có tài sản thế chấp hoặc làm thủ tục phức tạp, Nguyễn Quốc Quân đã tiến hành nhiều thủ đoạn.
Cho hàng chục người dân trong tỉnh vay tiền với mức lãi suất cắt cổ.
Đối tượng này và Lê Thị Lệ sinh năm 1991, chú khu phố Trung Chỉ, phường Đông Lương.
Thành phố Đông Hà, Quảng Trị, là bạn học cùng lớp trung học phổ thông.
Đầu năm 2023, khi gặp Lệ, y nói cho Lệ biết y có làm dịch vụ cho người khác vay tiền với mục đích hưởng lãi suất cao.
Nếu ai có nhu cầu vay thì nhờ Lệ giới thiệu.
Vì vợ chồng Lệ kinh doanh cửa nhôm Xingfa, thi công nội thất nhà ở.
Và Lệ biết Quân đang xây dựng khách sạn lớn ở thị trấn Khe Sanh.
Nên Lệ đồng ý sẽ giới thiệu người đến vay tiền với mục đích xin Quân cho vợ chồng Lệ thi công.
Hạng mục cửa bằng nhôm sinh pha và nội thất khách sạn này.
Mặt khác, Lệ muốn kiếm thêm thu nhập từ việc giúp quân cho người khác vay tiền.
Theo đó, Lệ đã thông tin cho bạn bè người thân trong gia đình.
Nếu ai có nhu cầu vay tiền, đáo hạn ngân hàng hoặc kinh doanh thì liên hệ với Lệ.
Quân và Lệ sử dụng phương thức mỗi khi có người cần vay.
Lệ thông tin cho Quân biết lai lịch người này, số tiền và thời gian vay.
Quân nói cho Lệ biết số tiền lãi Quân sẽ lấy và lấy trước ngay khi cho vay.
Nghĩa là khi đưa, chuyển tiền cho vay, Quân trừ luôn tiền lãi.
Khi người vay đồng ý, Lệ yêu cầu cung cấp số tài khoản ngân hàng.
Để nhận tiền vay từ Quân hoặc Lệ lấy tiền mặt ở đối tượng này rồi trực tiếp đưa cho người vay.
Ngoài ra, trước khi cho vay, Quân bảo Lệ yêu cầu người vay phải viết giấy biên nhận tiền.
Hoặc thực hiện hợp đồng vay tiền theo mẫu do Quân soạn thảo sẵn.
Quân trực tiếp đưa các giấy tờ hợp đồng này cho Lệ hoặc Quân nhờ Nguyễn Thanh Tùng.
Sinh năm 1995, chú khu phố 9, phường 5 Đông Hà, là người được Quân thuê quản lý ngôi nhà số 50 Lý Chiêu Hoàng.
Đông Hà đưa tới cho Lệ để Lệ đưa cho người vay.
Chỉ trong vòng 5 tháng, từ tháng 4 năm 2023 đến tháng 8 năm 2023, Quân và Lệ đã 13 lần cho vợ chồng.
Anh Nguyễn Trường G sinh năm 1981 và chị Nguyễn Thị Tê sinh năm 1990.
Cùng chú khu phố Tân Vĩnh, phường Đông Lương, Đông Hà, vay tiền với lãi suất cao.
trong đó có mười hai lần
12 lần cho vay lãi suất trên 100% một năm, cao hơn gấp 5 lần mức lãi suất cao nhất.
Theo quy định tại khoản 1 điều 468 Bộ luật dân sự năm hai nghìn mười năm.
Đối với 13 lần cho vay này, Quân đã thu lợi bất chính số tiền 768.567.123 đồng.
Sau đó Quân chia lại cho Lệ 95 triệu đồng, Tùng 35,9 triệu đồng.
Quá trình điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an Quảng Trị còn phát hiện thêm 6 trường hợp.
Bị Quân và Lệ cho vay tiền với mức lãi suất cắt cổ.
Điển hình vợ chồng anh Hoàng Văn Tê sinh năm 1977 và chị Nguyễn Thị Thanh Tê sinh năm 1978.
Cùng chú khu phố 9 thị trấn Gio Linh, huyện Quảng Trị.
Ngày 23 tháng 5 năm 2023, vay của Quân và Lệ 1,1 tỷ đồng, lãi suất 1.212 đồng một triệu một ngày.
Tương đương mức lãi 44,238% một.
Ngày 26 tháng 6 năm 2023, tiếp tục vay của hai đối tượng trên 360 triệu đồng.
lãi suất hai năm trăm ba mươi triệu đồng
525 đồng một triệu một ngày, tương đương mức lãi 92,16% một năm.
Hiện vợ chồng anh Tê và chị T còn nợ của Quân và Lệ số tiền là 1 tỷ 460 triệu đồng.
Tiền gốc của hai khoản vay.
Bà Lê Thị Hồng Tê sinh năm 1980, chú thôn Đâu Bình, xã Cam Tuyền, huyện Cam Lộ, Quảng Trị.
Từ tháng 4 đến tháng 6 năm 2023, vay của Quân và Lệ 500 triệu đồng.
Lãi suất 2.500 đồng 1 triệu đồng một ngày, tương đương mức lãi 91,25% một năm.
Hiện bà T vẫn còn nợ Quân và Lệ số tiền 300 triệu đồng tiền gốc, chưa tính lãi phát sinh.
Ngoài ra, trong quá trình khám xét khẩn cấp chỗ ở của Quân tại số nhà 60A Phan Đình Phùng.
Khối 1 thị trấn Khe Sanh, cơ quan cảnh sát điều tra công an Quảng Trị phát hiện.
Thu giữ nhiều tài liệu thể hiện việc Quân cho 16 người khác vay tiền với các mức lãi suất cắt cổ kể trên.
Hiện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Quảng Trị đang hoàn tất thủ tục truy tố Nguyễn Đức Quân và đồng bọn.
Cùng với nhiều tội danh khác nhau, bao gồm vận chuyển trái phép chất ma túy.
Cưỡng đoạt tài sản và cho vay nặng lãi trong giao dịch dân sự, bắt giữ người trái pháp luật, đe dọa giết người.
Thưa quý vị, mới đây lại xảy ra một vụ cháu bé tử vong đau lòng tại cơ sở giữ trẻ tự phát tại Thanh Khê, Đà Nẵng.
Được biết tại cơ sở này cháu đã bị sặc, ho liên tục, mặc dù đã được đưa đi cấp cứu nhưng cháu vẫn không qua khỏi.
Theo đó, vào khoảng 12 h 20 phút ngày 22 tháng 5, trong quá trình giữ trẻ tại địa chỉ trên đường Nguyễn Phước Nguyên.
Phường An Khê, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng, bà Nguyễn Thị Bích Hoài, 36 tuổi, phát hiện bé trai Nguyễn Minh L.
Sinh năm 2023 có dấu hiệu bị sặc ho liên tục.
Bà Hoài liền bồng cháu bé ra ngoài, nhờ người dân hỗ trợ gọi cấp cứu, trở đến trung tâm y tế quận Thanh Khê để cấp cứu.
Đồng thời gọi điện thông báo cho gia đình cháu L biết.
Tại trung tâm y tế quận Thanh Khê, đội ngũ y bác sĩ thực hiện các biện pháp cấp cứu nhưng không có kết quả.
Nên tiếp tục chuyển cháu L đến Bệnh viện Đa khoa Đà Nẵng. Tuy nhiên, sau đó cháu L tử vong.
Ubnd quận Thanh Khê cho biết, công an quận đang điều tra làm rõ nguyên nhân tử vong của cháu L.
Đồng thời, Ủy ban nhân dân phường An Khê đã yêu cầu bà Nguyễn Thị Bích Hoài chấm dứt hoạt động giữ trẻ.
Phối hợp với các cơ quan chức năng trong quá trình điều tra làm rõ vụ việc.
Chính quyền địa phương cũng đến thăm hỏi, động viên, hỗ trợ gia đình nạn nhân.
Liên quan đến vụ việc, Ủy ban nhân dân quận Thanh Khê cũng có văn bản chỉ đạo các phường.
Cơ quan chức năng tăng cường kiểm tra, giám sát và xử lý nghiêm cơ sở trông giữ trẻ hoạt động sai quy định trên địa bàn quận.
Ngày 24 tháng 5, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh mở phiên xét xử sơ thẩm đối với bị cáo Phùng Thị Nghệ,
Tuổi, ngụ quận 7 tp hcm về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo truy tố, sau khi nghỉ việc tại ngân hàng Bưu điện Liên Việt, Nghệ chuyển sang kinh doanh bất động sản, mua bán xe.
Đến năm 2018, người phụ nữ này thành lập công ty Money Exchange nhưng để em trai đứng tên.
Công ty của Nghệ chuyên thực hiện thu đổi ngoại tệ.
Từ cuối năm 2019 đến đầu năm 2020, do ảnh hưởng của dịch COVID-19, việc kinh doanh.
Các quầy thu đổi ngoại tệ không hiệu quả mà vẫn phải trả tiền mặt bằng, trả lương nhân viên.
Nên Nghệ phải vay mượn tiền với lãi suất cao để duy trì.
Tới cuối năm 2020, dịch COVID-19 bùng phát mạnh, nhà nước thực hiện giãn cách xã hội.
Nên hệ thống thu đổi ngoại tệ của Nghệ phải đóng cửa hoàn toàn.
Quầy thu đổi ngoại tệ đóng, bất động sản đóng băng, xe cộ không bán được mà nợ lãi phải trả.
Nhưng Nghệ vẫn nổ mình có nhiều cây xăng.
Quầy thu đổi ngoại tệ với nhiều mối quan hệ xã hội khác nhau.
Thậm chí Nghệ còn nói đang làm hồ sơ thành lập ngân hàng tư nhân.
Tin tưởng vào mác doanh nhân thành đạt của Phùng Thị Nghệ.
Bà Nguyễn Nhật Linh và bà Trương Bạch Tuyết cùng cư trú tại quận 7.
Đã nhiều lần chuyển cho Nghệ để hợp tác kinh doanh xăng dầu với tổng số tiền là hơn 1.200 tỷ đồng.
Trong đó bà Linh chuyển 606 tỷ đồng, bà Tuyết chuyển 602 tỷ đồng.
Sau khi lừa được hai nạn nhân, Nghệ đem số tiền này để trả nợ vay trước đó.
Và mua các bất động sản có giá trị cao tại nội khu Thái Hưng và khu nhà Cha Thiêu, Phú Mỹ Hưng.
Quận 7, thành phố Hồ Chí Minh.
Nghệ cũng mua hàng chục ô tô hạng sang thuộc dòng Mercedes, Porsche Macan.
Về việc mua sắm nhà và xe hạng sang.
Nghệ khai, mục đích để xây dựng hình ảnh là doanh nhân thành đạt nhằm dễ lừa đảo.
Đến năm 2022, Nghệ không còn khả năng trả lợi nhuận.
Nên các bà Linh Tuyết đã làm đơn tố cáo hành vi lừa đảo ra công an.
Cơ quan tố tụng xác định bị cáo đã chiếm đoạt của hai bị hại hơn 1.200 tỷ đồng.
Đây là căn cứ xác định trách nhiệm hình sự đối với bị cáo.
Tuy nhiên, hồ sơ cũng thể hiện.
Quá trình kêu gọi hợp tác, Nghệ đã chuyển lại lợi nhuận cho bà Tuyết hơn 416 tỷ đồng.
Bà Linh hơn 443 tỷ đồng.
Cơ quan điều tra xác định khi trừ đi số tiền hai người bị hại đã nhận từ Nghệ.
Thì bị cáo còn phải bồi thường cho bà Tuyết hơn 185 tỷ đồng, bà Linh hơn 162 tỷ đồng.
Ngoài ra, trong một quan hệ dân sự mua bán biệt thự trị giá 75 tỷ đồng tại Phú Mỹ Hưng.
Bà Tuyết đã nhận được của nghệ 25 tỷ đồng.
Do đó, để đảm bảo quyền lợi của bị cáo.
Cơ quan điều tra cấn trừ vào thiệt hại và xác định trách nhiệm bồi thường của Nghệ cho bà Tuyết còn hơn 159 tỷ đồng.
Đối với 8 người khác ở nhiều tỉnh thành tố cáo Nghệ chiếm đoạt hơn 500 tỷ đồng.
Công an tp Hồ Chí Minh đã tách thành vụ án khác để xử lý ở giai đoạn 2 do hết thời hạn điều tra.
Tại phiên tòa, bị cáo Nghệ khai không kêu gọi góp vốn mà chỉ đưa ra và chia sẻ ý tưởng thành lập ngân hàng.
Ngoài ra, bị cáo cho rằng những tin đã nhắn cho bà Linh, bà Tuyết để vay tiền chứ không phải rủ góp vốn kinh doanh.
Bị cáo khẳng định các bà Linh Tuyết chuyển tiền không phải để tham gia góp vốn kinh doanh mà thực chất là cho vay với lãi suất cao.
Tuy nhiên, bà Tuyết khai, vợ chồng bà và vợ chồng bị cáo Nghệ từng ngồi họp với nhau để bàn bạc về việc thành lập ngân hàng, số vốn góp như thế nào.
Bào chữa cho bị cáo Nghệ, luật sư cho rằng các chứng cứ trong hồ sơ vụ án chưa đủ căn cứ chứng minh hành vi phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo luật sư, lời khai của bị hại là lời trình bày chắp kép các nội dung tin nhắn, trong đó không có nội dung huy động vốn.
Cũng theo luật sư, hồ sơ vụ án thiếu 13.350 tin nhắn chứa trong đĩa CD đính kèm kết luận giám định nên chưa thể hiện hết bản chất vụ việc.
Tin nhắn giữa bị cáo và các bị hại trong hồ sơ vụ án không đảm bảo được tính toàn vẹn của chứng cứ.
Bảng kê dòng tiền giữa bị cáo và các bị hại do cơ quan điều tra lập chưa chính xác, không thể hiện đúng các sao kê do các ngân hàng cung cấp.
Luật sư cũng cho rằng hồ sơ vụ án có một số vi phạm tố tụng về việc cơ quan cảnh sát điều tra vượt quá hành vi đã khởi tố trong quyết định khởi tố bị can.
Đồng thời, mẫu vật đưa đi giám định không niêm phong theo quy định pháp luật.
Bên cạnh đó, luật sư của bị cáo còn trình bày việc bị hại có hành vi mang dấu hiệu của tội cưỡng đoạt tài sản.
Cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự và lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản nhưng chưa được điều tra làm rõ.
Vì vậy, luật sư đề nghị hội đồng xét xử trả hồ sơ vụ án để điều tra lại.
Trình bày quan điểm về vụ án, đại diện Viện Kiểm sát cho rằng.
Căn cứ vào các tài liệu chứng cứ và lời khai của những người liên quan.
Bị cáo hoàn toàn không thực hiện hoạt động kinh doanh xăng dầu.
Bị cáo không mở ngân hàng, nhưng tin nhắn nói với các bị hại về việc huy động 3.000 tỷ đồng để ký quỹ cho ngân hàng nhà nước.
Đại diện Viện Kiểm sát nhận định hành vi của bị cáo là nguy hiểm cho xã hội.
Cần phải có bản án tương xứng để răn đe, phòng ngừa chung.
Vì vậy, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị tuyên phạt bị cáo tù chung thân.
Do vụ án có nhiều vấn đề cần xem xét, hội đồng xét xử quyết định nghị án kéo dài.
Tới 9 giờ sáng ngày 27 tháng 5 sẽ tuyên án.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ nổ tầng hầm trung cư ở Bình Dương.
Lãnh đạo Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh đã thông tin về danh tính của 4 người bị nạn.
Đồng thời, theo lãnh đạo Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Bình Dương, vụ nổ này xuất phát là một vụ tai nạn lao động.
Cụ thể, số người bị thương trong vụ việc là 4 người gồm ông Lê Văn Mạnh sinh năm 1989, quê ở xã Nga An, Nga Sơn, Thanh Hóa.
Ông Nguyễn Đức Cường, sinh năm 2000, quê thôn 4, Ea Pờ Hốc, Cư Kuin, Đắk Lắk.
Ông Lê Duy Hùng sinh năm 2000, quê thôn Phú Hiệp 1, Gia Hiệp, Di Linh, Lâm Đồng.
Và ông Phan Đức Lâm sinh năm 1977, thường trú tổ 6, Tân Hóa, Tân Vĩnh Hiệp, Tân Uyên, Bình Dương.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Bình Dương cho biết, vào khoảng 8 giờ sáng cùng ngày.
Nhóm công nhân của công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ kỹ thuật công nghiệp Phương Yến.
Viết tắt là công ty Phương Yến, trụ sở tại khu phố Khánh Long, phường Tân Phước Khánh, thành phố Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Gồm các ông Lê Văn Mạnh, ông Nguyễn Đức Cường và ông Lê Duy Hùng.
Cùng vào khu vực tầng hầm của tòa nhà công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khách sạn Becamex để bảo trì sửa chữa hệ thống lạnh.
Trong quá trình nhóm công nhân của công ty Phương Yến làm việc.
Thì ông Phan Đức Lâm là kỹ sư trưởng của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khách sạn Becamex đi theo giám sát.
Lúc 10 giờ 10 phút, nhóm công nhân đang thao tác bảo trì tại hệ thống điều hòa trung tâm, máy chiller số 3.
Thì bất ngờ một trong bốn block máy nén khí phát nổ làm cho cả bốn người bị thương nặng.
Ông Lê Văn Mạnh, Nguyễn Đức Cường và Lê Duy Hùng được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Dương.
Còn ông Phan Đức Lâm được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện Becamex.
Hiện nay, các nạn nhân đa chấn thương đang điều trị tại bệnh viện.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội Bình Dương cho hay, khu vực hiện trường xảy ra vụ nổ đã được phong tỏa.
Để tiếp tục điều tra tìm nguyên nhân vụ nổ, đồng thời đưa ra biện pháp khắc phục.
Tại hội nghị Hội đồng điều phối vùng Trung du và miền núi phía Bắc kết hợp công bố quy hoạch vùng.
Thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050 diễn ra hôm 24 tháng 5 tại Phú Thọ.
Bộ trưởng Kế hoạch và Đầu tư Nguyễn Chí Dũng đã trình bày.
Tình hình triển khai một số dự án quan trọng liên kết vùng.
Theo Bộ trưởng Nguyễn Chí Dũng, thời gian qua, Thủ tướng đã ưu tiên bố trí nguồn lực đầu tư.
Nhiều dự án cao tốc quy mô lớn, góp phần thay đổi bộ mặt kết cấu hạ tầng của vùng.
Trong đó, dự án đầu tư xây dựng cảng hàng không Sapa tỉnh Lào Cai theo hình thức BOT.
Đã hoàn thành công tác giải phóng mặt bằng giai đoạn 1.
Dự án chưa lựa chọn được nhà đầu tư.
Tỉnh Lào Cai đang điều chỉnh chủ trương đầu tư dự án để tăng vốn ngân sách nhà nước tham gia vào dự án.
Với quy mô cảng hàng không Sapa sẽ xây dựng đạt tiêu chuẩn cảng hàng không cấp 4C.
với công suất 1,5 triệu khách trên một năm, tổng vốn đầu tư 4.208 tỷ đồng.
Trong đó vốn ngân sách nhà nước 2.103 tỷ đồng.
Dự án đầu tư xây dựng đường cao tốc Tuyên Quang Phú Thọ kết nối với cao tốc Nội Bài Lào Cai.
Đã cơ bản hoàn thành, đưa vào khai thác vào ngày 24 tháng 12 năm 2023.
Giúp tăng thêm khoảng 40 km đường cao tốc, quy mô 4 làn, từ đó kết nối với cao tốc Tuyên Quang Hà Giang.
Bộ trưởng Nguyễn Chí Dũng cho biết, với dự án cao tốc Tuyên Quang Hà Giang.
Hai địa phương đang rà soát đề xuất phương án mở rộng lên quy mô 4 làn xe hoàn chỉnh.
Đồng thời kéo dài từ Bắc Quang Hà Giang đến thành phố Hà Giang.
Bộ trưởng Kế hoạch và Đầu tư cho biết thêm, dự án đầu tư xây dựng tuyến cao tốc Đồng Đăng tỉnh Lạng Sơn.
Trà Lĩnh, tỉnh Cao Bằng đang xảy ra một số khó khăn vướng mắc.
Cụ thể, chỉ tiêu sử dụng đất tại tỉnh Lạng Sơn đến năm 2025 cần tăng thêm 188 ha đất giao thông.
Thủ tục chuyển giao mục đích sử dụng rừng cần nhiều thời gian, khả năng huy động vốn của nhà đầu tư cũng gặp khó khăn.
Theo đó, dự án đang thực hiện điều chỉnh chủ trương đầu tư để nâng mức tham gia của ngân sách nhà nước lên thêm 3.220 tỷ đồng.
Dự án này dự kiến hoàn thành giai đoạn 1 với chiều dài 93 km trong năm 2025.
Chiều dài toàn tuyến 121 km.
Đáng chú ý, theo Bộ trưởng Kế hoạch và Đầu tư, toàn tuyến dự án 4 đoạn cao tốc Hòa Lạc Hòa Bình.
Mộc Châu, Sơn La hiện nay chưa khởi công và chậm so với tiến độ phê duyệt.
Ngoài ra, các bộ ngành cũng nghiên cứu phương án đầu tư một số dự án.
Tuyến nối Hà Giang với cao tốc Nội Bài Lào Cai, tuyến Đoan Hùng Chợ Bến.
Giai đoạn 2, tuyến cao tốc Nội Bài Lào Cai, tuyến cao tốc Bắc Cạn Cao Bằng.
Tuyến cao tốc Sơn La Điện Biên, cửa khẩu quốc tế Tây Trang.
Nghiên cứu đầu tư tuyến đường sắt điện khí hóa Lào Cai, Hải Phòng, Hà Nội.
Các địa phương đang rà soát xây dựng phương án nâng quy mô các tuyến cao tốc lên 4 làn hoàn chỉnh.
Bổ sung các tuyến kết nối, nút giao để phát huy hiệu quả các cao tốc trên địa bàn.
Ngày 24 tháng 5, Hội đồng xét xử vụ án hình sự sơ thẩm của Tòa án Nhân dân tỉnh Tiền Giang.
Tuyên phạt bị cáo Lê Văn Quấn, 49 tuổi, ngụ xã Hòa Khánh, huyện U Minh Thượng, tỉnh Kiên Giang.
Án tù chung thân về tội giết người và cướp tài sản.
Được biết do ghen tuông, Quấn đã dùng kéo tấn công người tình tử vong.
Về trách nhiệm dân sự, bị cáo Quấn bồi thường thiệt hại tổng số tiền 308 triệu đồng cho gia đình nạn nhân.
Theo cáo trạng, Lê Văn Quấn và bà LTML, ngụ xã Tân Phước, huyện Gò Công Đông, tỉnh Tiền Giang.
Là chủ một quán nhậu ở xã Tân Phước, huyện Gò Công Đông, Tiền Giang, có quan hệ tình cảm với nhau.
Vào đầu tháng 8 năm 2023, do thất nghiệp nên Quấn đến quán nhậu của bà L ở.
Quá trình chung sống, Quấn nghi ngờ và ghen tuông nên giả vờ nói với bà L đi làm ăn xa vài ngày mới về.
Với mục đích là để theo dõi.
Tối ngày 3 tháng 9, Quấn quay trở về tìm bà L thì phát hiện trong quán có một người đàn ông nên đập cửa.
Sau đó, Quấn đi vòng vào cửa sau, lấy cây kéo để trên bàn tấn công khiến bà L tử vong tại chỗ.
Gây án xong, Quân lấy điện thoại di động của nạn nhân rồi lẩn trốn tại một nhà nghỉ trên địa bàn xã Tân Trung.
Thị xã Gò Công thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Liên quan đến vụ nổ xảy ra tại trung cư Sunrise ở thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Ngày 24 tháng 5, lãnh đạo Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Bình Dương cho biết.
Lực lượng chức năng đã có báo cáo ban đầu về vụ việc.
Theo đó, sáng ngày 24 tháng 5, đội bảo trì máy lạnh đến làm việc tại tầng hầm trung cư Sunrise.
Ở phường Phú Hòa, thành phố Thủ Dầu Một.
Đến khoảng 10 giờ, một tiếng nổ lớn phát ra từ tầng hầm để xe của trung cư Sunrise.
Vụ nổ được xác định phát ra từ cục nóng máy lạnh làm ba người bị thương, gồm hai thợ và một bảo vệ bị bỏng.
Các nạn nhân sau đó được đưa đi cấp cứu ở Bệnh viện Đa khoa Bình Dương.
Tình hình sức khỏe các nạn nhân đã ổn định.
Ban quản lý tòa nhà đang tổ chức đoàn thăm hỏi, động viên các nạn nhân gặp nạn sau sự cố.
Sáng ngày 24 tháng 5, Viện Kiểm sát Nhân dân thị xã Hồng Lĩnh, Hà Tĩnh cho biết.
Cơ quan này đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam nhóm người dùng hung khí gây án.
Tại quán bia trên địa bàn về tội cố ý gây thương tích.
Được biết do mâu thuẫn, Nguyễn Phi Long gọi điện rủ 4 người mang dao kiếm đến tấn công đối phương.
Nhóm này gồm Nguyễn Phi Long, 33 tuổi, Nguyễn Văn Hoàng, 30 tuổi, cùng chú thị xã Hồng Lĩnh.
Phan Văn Huy 25 tuổi, Trần Đình Thương 37 tuổi và Nguyễn Thành Long 18 tuổi, cùng chú huyện Đức Thọ, Hà Tĩnh.
Theo kết quả điều tra, khuya ngày 13 tháng 5, Nguyễn Phi Long xảy ra mâu thuẫn với Lê Minh Đức, 36 tuổi.
Chú thị xã Hồng Lĩnh tại quán bia trên đường Ngô Đức Kế, tổ dân phố 9, phường Bắc Hồng, thị xã Hồng Lĩnh.
Sau đó Long gọi điện rủ Hoàng, Huy Thương và Nguyễn Thành Long sử dụng dao kiếm và gậy tấn công.
Làm anh Đức bị thương, phải đi cấp cứu tại bệnh viện.
Camera an ninh ghi lại cho thấy khi phát hiện nhóm này hung hãn, một người đàn ông đứng ra can ngăn.
Song các đối tượng không dừng lại, tiếp tục dồn anh Đức vào góc tường rồi tấn công liên tiếp, nạn nhân bị tỷ lệ tổn thương cơ thể 14%.
Mới đây, cơ quan điều tra đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam tài xế container gây tai nạn nghiêm trọng.
Khiến một người tử vong và nhiều người khác bị thương. Chi tiết vụ việc sẽ được chúng tôi chuyển đến quý vị ngay sau đây.
Ngày 24 tháng 5, Công an huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam Trần Quang Đạt.
Tuổi, ngụ Đồng Nai để điều tra làm rõ hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Đạt là tài xế lái container gây tai nạn liên hoàn khiến một người tử vong, nhiều người bị thương trên địa bàn huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Khoảng 10 giờ 42 phút cùng ngày tại km 54 đường DT 741 thuộc tổ 8 ấp Minh Hòa, xã Tân Tiến, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến một người tử vong và nhiều người bị thương.
Nguyên nhân ban đầu xác định xe container mang biển kiểm soát 60H 032XX kéo theo rơ móc mang biển kiểm soát 60R058XX do lái xe Trần Quang Đạt điều khiển.
Lưu thông theo hướng từ thành phố Đồng Xoài đi huyện Phú Giáo, tỉnh Bình Dương, xảy ra va chạm với xe tải mang biển kiểm soát 61C 554XX do lái xe Lê Nhật Minh.
Sinh năm 1995 điều khiển.
Chở trên xe anh Bùi Văn Dứt, sinh năm 1995, cùng ngụ tỉnh Bạc Liêu, chạy phía trước cùng chiều, đang chuyển hướng từ phải qua trái.
Và ô tô 5 chỗ mang biển kiểm soát 64A 01600 do tài xế Trần Văn Tám, sinh năm 1964, điều khiển trên xe chở ông Phương Tuấn Duy, sinh năm 1975, cùng ngụ tỉnh Vĩnh Long, đang lưu thông cùng chiều phía bên phải.
Sau khi va chạm, xe container và xe tải tiếp tục lấn sang phần đường ngược chiều va chạm với.
Xe ô tô khách biển số 51B 401XX của nhà xe Phương Trang do lái xe Nguyễn Mạnh Dũng, sinh năm 1982, ngụ tỉnh Đắk Lắk điều khiển.
Chở trên xe tổng cộng 25 người, gồm 23 hành khách, một tài xế phụ, một phụ xe, lưu thông theo chiều ngược lại.
Vụ tai nạn khiến anh Lê Nhật Minh điều khiển xe ô tô tải tử vong.
Anh Bùi Văn Dứt, người đi cùng trên xe ô tô tải và ông Nguyễn Mạnh Dũng, người điều khiển xe ô tô khách bị thương nặng.
Riêng cháu Ngô Ngọc Nhi sinh năm 2018.
Ngụ thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh, ngồi trên xe khách cũng bị thương khá nặng, đang được điều trị tại bệnh viện huyện Đồng Phú.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức vừa được chúng tôi cập nhật, mời quý vị tiếp tục theo dõi.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông giữa xe ô tô đầu kéo mang biển kiểm soát 24C.
Do anh Lý Văn Tê sinh năm 1989 điều khiển, đâm vào đuôi xe đầu kéo mang biển kiểm soát 22H 00024.
Do anh Phạm Viết Tê sinh năm 1982 điều khiển đi phía trước cùng chiều.
Vụ tai nạn khiến anh Lý Văn Tê bị thương, mắc kẹt trên cabin, hai phương tiện bị hư hỏng.
Lực lượng tuần tra kiểm soát của Phòng Cảnh sát Giao thông tỉnh Tuyên Quang đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường, phối hợp cùng y tế và người dân giải cứu anh Tê.
Do va chạm mạnh, cabin biến dạng bẹp rúm.
Nên quá trình giải cứu nạn nhân trong đêm tối gặp rất nhiều khó khăn.
Sau 2 giờ nỗ lực, nạn nhân đã được đưa ra ngoài và chuyển đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Hùng Vương.
Đến sáng sớm 25 tháng 5, tuyến cao tốc đã thông suốt, đảm bảo an toàn cho các phương tiện tham gia giao thông.
Ngày 24 tháng 5, Ủy ban Nhân dân thị xã Sông Cầu Phú Yên có báo cáo về tình hình thủy hải sản nuôi trên địa bàn bị thiệt hại do nắng nóng.
Kết quả thống kê, tính đến 15 h ngày 23 tháng 5, có 281 hộ thuộc 4 phường xã.
Là Xuân Thịnh, Xuân Cảnh, Xuân Đài, Xuân Thành, thị xã Sông Cầu có tôm cá chết với tổng cộng 129 tấn, tổng thiệt hại 38,43 tỷ đồng.
Theo kết quả quan trắc môi trường của Viện Nghiên cứu Nuôi trồng Thủy sản 3, kết quả đo đạc các thông số tại hiện trường các vùng nuôi có tôm cá chết vào ngày 22 tháng 5 cho thấy.
Hàm lượng oxy hòa tan là chưa phù hợp cho nuôi tôm hùm, cá biển, nhiệt độ cao hơn so với cùng kỳ tháng 5 năm.
2022. Viện Nghiên cứu Nuôi trồng Thủy sản 3 cũng kết luận số lượng lồng nuôi trên.
Một đơn vị diện tích và mật độ tôm thả nuôi từ 100 đến 200 con một lồng là quá dày, làm khả năng lưu thông nước kém.
Lồng đặt tại vùng nuôi có độ sâu là 3-4 mét khi nước dòng là thấp so với quy định, phải hơn 6 mét khi nước dòng.
Kết quả xét nghiệm qua mẫu vật tôm hùm được lấy tại thôn Vịnh Hòa, thị xã Sông Cầu của Chi cục Thú y vùng 4 cũng cho thấy mẫu vật âm tính với bệnh sữa trên tôm hùm.
Ngày 24 tháng 5, Ủy ban nhân dân xã Vĩnh Lộc A, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh đã phối hợp với Phòng Tài nguyên và Môi trường.
Công an huyện Bình Chánh tiến hành kiểm tra, ghi nhận sự việc một nhóm đối tượng ngang nhiên sử dụng đất công trái phép để thu tiền xả thải đốt rác.
Theo đó, một nhóm đối tượng đứng ra lập chốt cai quản một khu đất trống rộng hơn 1.000 m hai tại xã Vĩnh Lộc A.
Rồi ngang nhiên thu tiền xe vào đổ chất thải, đốt rác trái phép.
Đại diện lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Vĩnh Lộc A cho biết, khu vực trên nằm giáp kênh NT3 thuộc ấp 7 xã Vĩnh Lộc A với diện tích 1.200 m2.
Khu đất này ít người dân sinh sống nên có nhiều đối tượng lén lút vận chuyển và đốt chất thải rắn vào lúc đêm khuya.
Thời gian qua, Ủy ban nhân dân xã Vĩnh Lộc A thường xuyên tuyên truyền vận động người dân khu vực trên khi phát hiện có phương tiện chở chất thải vào.
Thì báo về Ủy ban nhân dân xã hoặc trưởng ấp để phối hợp xử lý.
Tuy nhiên, khi Ủy ban nhân dân xã tiếp nhận thông tin và đến hiện trường thì phương tiện đã rời khỏi khu vực.
Cũng theo Ủy ban Nhân dân xã Vĩnh Lộc A, để xử lý triệt để các hành vi trên.
Ủy ban nhân dân xã đã ban hành hai công văn vào ngày 3 tháng 4 và 8 tháng 4 về việc kiến nghị Phòng Tài nguyên và Môi trường và Công an huyện Bình Chánh.
Hỗ trợ xử lý hành vi vận chuyển, tiếp nhận và đốt chất thải trái quy định tại thửa đất trên.
Đồng thời chỉ đạo công an xã, trưởng ấp 7 thường xuyên tuần tra và kiểm tra để kịp thời phát hiện các hành vi vi phạm, xử lý triệt để.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an C03 vừa khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại Tập đoàn Công nghiệp Cao su Việt Nam và các đơn vị liên quan.
Vụ án liên quan đến sai phạm tại dự án khu đất 39, 39B, Bến Vân Đồn, phường 12, quận 4, tp Hcm.
Cơ quan điều tra cũng khởi tố bị can.
Tạm giam và thực hiện lệnh khám xét đối với 9 người để điều tra về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Quy định tại khoản 3 điều 219 Bộ luật Hình sự năm 2015.
Hiện tại cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang củng cố tài liệu, chứng cứ đối với các sai phạm của các bị can đã khởi tố.
Đồng thời, tiếp tục mở rộng điều tra vụ án, làm rõ các sai phạm khác của Tập đoàn Công nghiệp Cao su Việt Nam.
Các đơn vị tổ chức cá nhân có liên quan áp dụng các biện pháp theo luật định để thu hồi triệt để tài sản cho nhà nước.
Lực lượng chức năng huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ đang nỗ lực tìm kiếm một nữ sinh lớp 10 mất tích sau khi gieo mình xuống sông Hồng.
Ông Nguyễn Đình Cung, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thị trấn Lâm Thao, huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ cho biết, khoảng 16 giờ ngày 24 tháng 5,
Trên địa bàn xảy ra vụ việc một nữ sinh lớp 10 gieo mình xuống sông Hồng mất tích.
Đến thời điểm này, lực lượng chức năng huyện Lâm Thao vẫn đang nỗ lực tìm kiếm nữ sinh là con cả trong gia đình có 4 chị em ở xã Sơn Vi.
Trước đó nữ sinh này không có biểu hiện nghi vấn, hiện mẹ của cháu đang ở nước ngoài.
Theo Chủ tịch Hội đồng thành viên, Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Đường sắt Hà Nội Vũ Hồng Trường.
Tăng 31,7% so với năm 2022.
Tổng doanh thu của đơn vị năm 2023 đạt 515 tỷ đồng, trong đó có 74,03 tỷ đồng doanh thu từ bán vé, 414,231 tỷ đồng từ trợ giá.
Công ty cũng nộp thuế thu nhập doanh nghiệp 3,2 tỷ đồng, lợi nhuận sau thuế đạt 13,1 tỷ đồng, tương đương 3,7% doanh thu.
Đáng chú ý, theo ông Trường, trong định mức được duyệt theo đơn giá tạm thời để đặt hàng.
Công ty phải đạt mức lợi nhuận 4,5%. Trên thực tế, đơn vị mới đạt 3,7%, thấp hơn định mức yêu cầu.
Lãnh đạo công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Đường sắt Hà Nội khẳng định các hoạt động sản xuất kinh doanh phục vụ nhân dân.
Đã được đảm bảo tốt, minh bạch, đúng quy định và được kiểm soát chặt chẽ bởi các cơ quan chức năng.
Cơ quan hữu trách Hà Nội cho biết, mỗi năm Hà Nội Metro đang cần đến hơn 500 tỷ đồng để chi cho các hoạt động.
Tuy nhiên, hoạt động kinh doanh thu từ bán vé mới đạt khoảng 70 tỷ đồng.
Khoảng 14%, số tiền còn lại thành phố phải bù vào theo hình thức trợ giá, chiếm khoảng.
Từ thực tế trên, Sở Giao thông Vận tải đề nghị Hà Nội Metro khẩn trương tổ chức rà soát, kiểm tra.
Làm rõ các thông tin đã được cơ quan thông tấn báo chí phản ánh như đã nêu trên.
Có báo cáo kết quả về sở để phối hợp theo dõi.
Ngày 24 tháng 5, ông Lê Lưu Dũng, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Young Boss.
Có địa chỉ tại huyện Bố Trạch, Quảng Bình, cho biết đoàn thám hiểm của công ty.
Này vừa trở lại hồ nước bí ẩn trong hang thung thuộc phân khu bảo vệ nghiêm ngặt.
Của vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng.
Đoàn đã phát hiện chỉ trong vài ngày, mực nước ở trong hồ đã bị tụt khoảng 2 mét.
Ngay cả khi quanh vị trí hang những ngày qua có mưa.
Dù chưa tìm ra lối nước nào của hồ, nhưng qua khảo sát ban đầu, đội thám hiểm của đơn vị này.
Cho biết độ sâu của hồ nước có thể lên đến 10 mét.
Cũng theo đội thám hiểm, có thể đáy hồ thông với một sông ngầm nào đó.
Mực nước của sông ngầm này cũng cao để tạo đủ áp suất cho nước trong hồ dâng lên và hạ xuống.
Khi ở vị trí như treo trên vách hang.
Ông Dũng cũng thông tin thêm, đội thám hiểm của chúng tôi đã có nhiều năm kinh nghiệm trải nghiệm.
Trong hệ thống hang của thung lũng Hùng Thòng thuộc phân khu bảo vệ nghiêm ngặt.
Của vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng nhưng chưa từng thấy hiện tượng thay đổi mực nước hồ nhanh như thế.
Trước đó, nhóm khảo sát của công ty trách nhiệm hữu hạn Young Bus đã phát hiện ra.
Một hồ nước bí ẩn.
Trong một nhánh phụ thuộc hang Thung thuộc hệ thống hang Hùng Thòng.
Hồ nước này nằm cao hơn nhánh sông ngầm chính trong hang khoảng 15 mét.
Nên hồ này được treo trên vách hang.
Quan sát bằng mắt thường, hồ này nằm cách cửa hàng khoảng một cây số.
Và có diện tích bề mặt khoảng vài trăm mét vuông, bao quanh hồ là cột thạch nhũ đá.
Nhóm khảo sát hiện chưa thể đo được chiều sâu của hồ vì chưa đủ thiết bị để lặn.
Nhóm cũng chưa tìm thấy nguồn nước đổ về hồ bí ẩn này.
Vì vị trí độc đáo của hồ.
Nên hiện hồ được nhóm khảo sát đặt tên là hồ Lơ Lửng.
Sở Du lịch tỉnh Quảng Bình cũng cho biết sẽ phải khảo sát các chỉ số kỹ thuật của hồ.
Nếu đảm bảo an toàn thì mới cho khai thác.
Trưa ngày 24 tháng 5, trạm tuần tra kiểm soát cảnh sát giao thông Suối Tre.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai.
Phối hợp với cơ quan chức năng huyện Thống Nhất, Đồng Nai.
Để điều tra nguyên nhân vụ tai nạn xảy ra tại chân cầu vượt Dầu Giây.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 9 giờ ngày 24 tháng 5.
Xe tải mang biển kiểm soát tỉnh Hưng Yên chạy trên quốc lộ 1 hướng từ Bình Thuận vào Đồng Nai.
Khi vừa đổ dốc cầu vượt Dầu Giây, thị trấn Dầu Giây, huyện Thống Nhất, Đồng Nai.
Xe tải bất ngờ bị mất lái, tông vào một xe máy do một người đàn ông điều khiển.
Khiến nạn nhân này tử vong tại chỗ.
Không dừng lại ở đó, ô tô tải tiếp tục va chạm với một xe máy khác.
Cuốn nạn nhân vào gầm khiến nạn nhân bị thương nặng.
Người dân xung quanh đã nhanh chóng đưa nạn nhân đi cấp cứu.
Sau khi gây tai nạn liên hoàn, xe tải tiếp tục lao lên phía trước.
Tông mạnh vào đuôi một xe tải và một ô tô khách khác đang chạy cùng chiều.
Chiếc xe chỉ dừng lại khi tông gãy một trụ điện chiếu sáng bên đường.
ngay trước mái hiên của nhà dân.
Các lực lượng chức năng đang tiến hành điều tra để làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Ngày 23 tháng 5, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân xã Diễn Thành, huyện Diễn Châu, Nghệ An cho biết.
Trên địa bàn vừa xảy ra một vụ cướp tài sản, lực lượng chức năng đang truy bắt đối tượng.
Theo đó, vào khoảng 12 giờ 15 phút cùng ngày, người đàn ông mặc áo chống nắng, đội mũ bảo hiểm, đeo khẩu trang.
Vờ ngồi xem chiếc điện thoại rồi bất ngờ đứng dậy.
Rút từ thắt lưng một vật giống súng đe dọa nhân viên, yêu cầu đưa hộp điện thoại đang cầm trên tay.
Khi nữ nhân viên chống cự, người đàn ông rút ra con dao nhọn để đe dọa.
Thời điểm xảy ra sự việc, tại cửa hàng điện thoại còn có một nữ khách hàng.
Trước hành động hung hãn của tên cướp, nữ nhân viên liên tục lùi về phía sau.
Sau khi đe dọa cướp được hai chiếc điện thoại, tên cướp tiếp tục ép nữ nhân viên mở túi lấy tài sản bên trong.
Nữ nhân viên lấy tài sản trong chiếc túi dưới gầm bàn bỏ lên trên.
Tên cướp nhanh chóng cầm tài sản, ép nữ nhân viên và khách hàng đi vào căn phòng phía trong cửa hàng điện thoại.
Nhốt cả hai lại rồi tẩu thoát. Hiện cơ quan công an đang điều tra khẩn trương truy bắt tên cướp.
Ngày 24 tháng 5 vừa qua, thành phố Hà Nội vừa có văn bản thống nhất về chủ trương với đề xuất.
Kiến nghị của Sở Giao thông Vận tải về phương án triển khai thí điểm hệ thống giao thông thông minh.
Thành phố Hà Nội theo đó dự kiến sẽ lắp đặt camera hỗ trợ xử lý phạt, camera đo đếm lưu lượng.
Camera tốc độ tại hai nút giao thông thí điểm trên đường Phạm Văn Bạch, nút giao Hoàng Quán Chi và ngõ 9.
Khi triển khai thí điểm sẽ lắp đặt thiết bị, máy tính, màn hình tấm ghép, tường lửa, thiết bị mạng.
Các thiết bị phụ kiện, các phần mềm điều khiển, phần mềm đo đếm lưu lượng, giám sát vi phạm.
Cung cấp thông tin, điều khiển đèn tín hiệu giao thông thông minh.
Thời gian dự kiến từ tháng 6 năm 2024 đến tháng 12 năm 2024.
Các chức năng thí điểm của hệ thống giao thông thông minh gồm hệ thống giám sát giao thông.
Cung cấp thông tin giao thông, điều khiển giao thông, hỗ trợ xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Quản lý giao thông công cộng, quản lý sự cố, quản lý kết cấu hạ tầng giao thông, quản lý đỗ xe.
Quản lý thanh toán và vé điện tử giao thông công cộng.
Trong đó hai chức năng quản lý đỗ xe, quản lý thanh toán vé điện tử giao thông công cộng.
Sẽ được tích hợp khi các dự án thí điểm theo chương trình riêng của thành phố đã sẵn sàng đưa vào vận hành.
Những ngày qua, sự cố sạt lở hầm đường sắt Chí Thạnh, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Đã khiến cho nhiều chuyến tàu Bắc Nam phải trung chuyển từ ga Tuy Hòa về ga La Hai, tỉnh Phú Yên.
Tối ngày 23 tháng 5, xe khách 45 chỗ liên tục trung chuyển hành khách từ tàu se 5.
Từ ga La Hai, huyện Đồng Xuân về ga Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên để lên tàu SE8 tiếp tục hành trình.
Từ ga La Hai về ga Tuy Hòa khoảng 40 km, nhưng khi hầm đường sắt Chí Thạnh bị sạt lở.
Và khu vực Đèo Thị, tỉnh lộ 641 bị phong tỏa cấm ô tô và các loại xe vận tải.
Thì các đơn vị truyền tải.
Phải đi từ ga La Hai vòng ngược xuống thị xã Sông Cầu mới về lại ga Tuy Hòa, hết 60 km đường bộ.
Một người dân trú thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam cùng chồng và con nhỏ mua vé tàu SE5.
Đi từ ga Tam Kỳ vào ga Sài Gòn.
Tuy nhiên, khi lên tàu, chị mới được thông báo về việc chuyển tải hành khách từ ga La Hai.
Về ga Tuy Hòa bằng đường bộ.
Gia đình chị mang theo rất nhiều hành lý và con nhỏ nên việc trung chuyển khá vất vả.
Trong tối ngày 23 tháng 5, tàu SE 8 đưa 219 hành khách.
Từ tàu se 5 tiếp tục hành trình.
Ông Nguyễn Đình Quý, trưởng tàu SE8 cho biết, đây là năm đầu tiên ngành đường sắt gặp sự cố dài ngày như vậy.
Liên quan đến việc sạt lở hầm Chí Thạnh tại Phú Yên, Tổng công ty Đường sắt Việt Nam.
Đã hủy hàng loạt các chuyến tàu Bắc Nam trong tháng 5 này.
Theo đó, ngành đường sắt hủy các tàu SE9, SE10 xuất phát từ Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Trong các ngày từ 23 đến 29 tháng 5.
Tàu se 42 xuất phát tại ga Nha Trang từ ngày 24 đến ngày 29 tháng 5.
Và tàu se 41 rời ga Đà Nẵng từ ngày 25 đến ngày 30 tháng 5 cũng bị bãi bỏ.
Tổng công ty Đường sắt Việt Nam cho biết, khách hàng đã mua vé trên các chuyến tàu này.
Có thể trả hoặc đổi vé không mất phí tại nhà ga.
Tuy nhiên, hành trình trên tuyến đường sắt qua tỉnh Phú Yên, hành khách trên các đoàn tàu.
Vẫn được truyền tải bằng ô tô giữa ga La Hai, huyện Đồng Xuân và ga Tuy Hòa.
Thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên để tiếp tục hành trình.
Từ đêm ngày 21 tháng 5 đến nay, ngành đường sắt đã chuyển tải hơn 8.000 hành khách từ Ga La 2.
Về ga Tuy Hòa và ngược lại.
Ông Nguyễn Văn Tiến, Phó Giám đốc chi nhánh vận tải đường sắt Nha Trang cho biết.
Mỗi ngày có 6 đôi tàu thống nhất qua ga Tuy Hòa và La Hai. Khi hầm đường sắt Chí Thạnh.
Gặp sự cố sạt lở, đơn vị huy động tối đa lực lượng, phương tiện hỗ trợ truyền tải hành khách.
Đến thời điểm này, công tác khắc phục sự cố sạt lở hầm đường sắt Chí Thạnh.
Huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên đang được các lực lượng tiến hành khẩn trương.
Phương pháp chủ yếu là phun bê tông, chống đỡ sạt lở và khoan địa chất từ đỉnh hầm.
Để đánh giá địa chất và khắc phục cụ thể.
Việc khắc phục được tiến hành ở cả phần cửa hầm phía Nam và phía Bắc.
Các mũi thi công đều được chia làm 3 ca, làm việc cả ban đêm và đẩy nhanh tiến độ sửa chữa hầm.
Ngày 24 tháng 5, Sở Văn hóa, Thể thao và Du lịch tỉnh Lâm Đồng đã công bố thông tin.
Tuần lễ vàng du lịch Lâm Đồng lần thứ ba năm 2024 với chủ đề.
Lâm Đồng, điểm hẹn của hoa và âm nhạc.
Đây chính là cơ hội để xúc tiến đầu tư thương mại, quảng bá hình ảnh du lịch Đà Lạt, Lâm Đồng.
Đến với du khách trong và ngoài nước.
Bà Nguyễn Thị Bích Ngọc, Phó Giám đốc Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch Lâm Đồng cho biết.
Tuần lễ vàng có 9 chương trình chính cấp tỉnh và 26 chương trình hưởng ứng tại các huyện thành phố.
Đến nay, 56 đơn vị đã tham gia hưởng ứng tuần lễ vàng du lịch Lâm Đồng.
Trong đó có 27 cơ sở lưu trú du lịch, 18 khu điểm du lịch.
Các đơn vị tham gia áp dụng các chương trình khuyến mãi, giảm giá từ 10 đến 50% giá lưu trú, các dịch vụ trải nghiệm.
Tuần lễ vàng du lịch Lâm Đồng sẽ khai mạc đêm 31 tháng 5 và kéo dài đến ngày 6 tháng 6.
Xuyên suốt tuần lễ là 9 chương trình đặc sắc Đà Lạt Music Night Run 2024.
Không gian hoa và món ngon Đà Lạt, không gian giới thiệu quảng bá sản phẩm du lịch.
Sản phẩm nông nghiệp chất lượng cao, không gian giới thiệu âm nhạc văn hóa các dân tộc tỉnh Lâm Đồng.
Đồng diễn chào mừng Ngày Quốc tế Yoga lần thứ 10 và giải Yoga tỉnh Lâm Đồng năm 2024.
Chương trình biểu diễn nghệ thuật chuyên nghiệp, chương trình biểu diễn nghệ thuật dân gian.
Trong đó tại Bảo tàng Lâm Đồng sẽ tái hiện không gian văn hóa truyền thống các dân tộc thiểu số của tỉnh.
Như nghi lễ Nhô Dơng, cầu mưa của đồng bào Cơ Ho, nghi lễ Nhô Rờ He, mừng lúa mới của đồng bào Mạ, Chu Ru.
Nghi lễ cưới của dân tộc Churu.
Năm nay cũng là lần đầu tiên Bảo tàng Lâm Đồng sẽ trưng bày 36 hiện vật cung đình triều Nguyễn.
Tại cung Nam Phương Hoàng hậu phục vụ du khách.
Bảo tàng sẽ mở cửa miễn phí tham quan từ 7 giờ 30 phút đến 21 giờ các ngày từ 31 tháng 5 đến mùng 6 tháng 6.
Phó Giám đốc Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch Lâm Đồng đánh giá tuần lễ vàng du lịch Lâm Đồng năm 2024.
Là cơ hội để xúc tiến đầu tư, thương mại, quảng bá hình ảnh du lịch Đà Lạt, Lâm Đồng.
Đến với du khách trong và ngoài nước.
Về việc dự kiến lượng khách trong dịp này cũng như cơ sở vật chất phục vụ, bà Ngọc cho biết.
Tuần lễ vàng du lịch Lâm Đồng dự kiến đón khoảng 400.000 du khách.
Bà khẳng định điều kiện cơ sở vật chất cơ bản sẽ đáp ứng được nhu cầu của số lượng khách này.
Số lượng khách sạn vui chơi giải trí, ăn uống và các dịch vụ khác cũng đáp ứng đủ.
Lãnh đạo Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch cho biết đã có nhiều văn bản yêu cầu các địa phương.
Đơn vị kinh doanh du lịch đảm bảo an toàn tuyệt đối cho du khách.
Sở đã tăng cường kiểm tra, rà soát các hoạt động kinh doanh du lịch, nhất là du lịch mạo hiểm.
Phối hợp với các địa phương kiểm tra các khu vực quán cà phê cho khách chụp hình.
Cơ sở du lịch dã ngoại của địa phương để siết chặt quản lý, đảm bảo an toàn cho du khách. Thưa quý.
Trở lại lần thứ hai với quy mô lớn gấp bội so với lần ra mắt đầu tiên năm ngoái.
Lễ hội sông nước Thành phố Hồ Chí Minh năm 2024 từ ngày 31 tháng 5 đến ngày 9 tháng 6 không chỉ đặt mục tiêu.
Tiếp tục thúc đẩy phát triển kinh tế thành phố mà còn nhận trọng trách thổi hồn cho sông Sài Gòn.
Giữ gìn và quảng bá nếp sống, văn hóa di sản quý báu của dòng sông.
Một cán bộ của Sở Du lịch Tp Hcm chia sẻ, mọi công đoạn chuẩn bị đang gấp rút được triển khai.
Cho ngày khai mạc lễ hội sông nước tp hcm lần thứ hai.
Tất cả phòng ban đều đang tập trung mọi nguồn lực, thời gian, khối lượng công việc khổng lồ.
Đây đã là năm thứ hai thành phố Hồ Chí Minh tổ chức lễ hội sông nước.
Song công việc vẫn bộn bề và căng như dây đàn do quy mô của chương trình năm nay lớn hơn năm trước rất nhiều.
Nếu như năm ngoái, lễ hội chỉ diễn ra trong vòng 3 ngày thì năm nay kéo dài tới 10 ngày.
Không chỉ tập trung ở khu vực bến Nhà Rồng hay kênh Nhiêu Lộc Thị Nghè.
Chuỗi hoạt động năm nay sẽ được phân bổ tại rất nhiều địa điểm như khu Nhà Rồng, Khánh Hội, Cảng Sài Gòn.
Công viên Bến Bạch Đằng, công viên bờ sông Sài Gòn, khu vực kênh Nhiêu Lộc Thị Nghè.
Bến Ngôi Sao Việt quận 7, bến Bình Đông quận 8, khu du lịch văn hóa Suối Tiên.
Cùng các khu du lịch điểm đến khác trên địa bàn thành phố Thủ Đức cũng như khắp quận huyện của thành phố.
Theo đại diện Sở Du lịch, điểm nhấn của sự kiện năm nay là chương trình nghệ thuật đặc biệt.
Dòng sông kể chuyện mùa 2 với chủ đề Chuyến tàu huyền thoại sẽ diễn ra vào lúc 20 đến 21 giờ 30 phút ngày 31 tháng 5.
Tại khu nhà rồng Khánh Hội, Cảng Sài Gòn.
Nếu như ở mùa 1, Dòng sông kể chuyện là bức tranh văn hóa toàn cảnh về Gia Định Sài Gòn.
Thành phố Hồ Chí Minh qua hàng trăm năm lịch sử, là những hoài niệm về ký ức bên dòng sông và xuôi dòng lịch sử.
Thì Chuyến tàu huyền thoại mùa 2 sẽ kể những câu chuyện lịch sử cận đại diễn ra ngay trên dòng chảy này qua các chương.
Hạ thủy, cập bến, ra khơi, dậy sóng, vươn xa.
Đó là câu chuyện về những chuyến tàu đặc biệt từng đến và đi trên sông Sài Gòn.
Là những chuyến tàu lịch sử gắn với những dấu mốc quan trọng của dân tộc.
Đó còn là những hải thuyền đầu tiên của người Việt được hạ thủy, là chuyến tàu ra khơi mang theo vận mệnh cả dân tộc.
Những trận đánh vang dội trên sông, những chuyến tàu đoàn tụ sau hàng chục năm xa cách.
Những chuyến tàu đưa thương hiệu Việt đi khắp năm châu.
Theo thống kê, đến nay đã có hơn 100 doanh nghiệp công bố và áp dụng các chính sách ưu đãi về giá.
Về chương trình khuyến mãi cho các dịch vụ mua sắm, dịch vụ ăn uống, tham quan.
Tour tuyến cho người dân và du khách tại lễ hội sông nước tp hcm năm 2024.
Đặc biệt đã có 15 thương hiệu nổi tiếng cung cấp voucher điện tử giảm giá đến 50% không giới hạn số lượng.
Cho các hãng hàng không để áp dụng cho khách đi máy bay đến tp hcm trong thời gian sự kiện diễn ra.
Lễ hội Vía Bà Chúa xứ Núi Sam năm 2024 diễn ra từ ngày 22 tháng 5 đến ngày 3 tháng 6 này.
Lễ khai hội sẽ chính thức diễn ra vào lúc 19 giờ 20 phút ngày 28 tháng.
Nhằm ngày 21 tháng 4 âm lịch tại Trung tâm Thương mại Vĩnh Đông, phường Núi Sam, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Tại lễ hội Vía Bà Chùa Sứ Núi Sam năm 2024 vào ngày 29 tháng 5.
Tại nhà bia liệt sĩ phường Núi Sam, khu vực bà Ngự trên đỉnh núi Sam và miếu bà Chúa Xứ núi Sam.
Sẽ diễn ra lễ phục hiện, rước tượng bà và lễ hội đường phố.
Lễ hội Tắm Bà diễn ra vào lúc 24 giờ ngày 30 tháng 5 tại miếu Bà Chúa Xứ núi Sam.
Ngoài ra còn có các hoạt động lễ hội thỉnh sắc thần, lễ túc yến và xây chầu, lễ tránh tế, lễ hồi sắc.
Theo ông Trần Quốc Tuấn, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Tổ chức các hoạt động lễ hội Vía Bà Chúa Xứ núi Sam năm 2024, hướng đến mục tiêu phát triển kinh tế xã hội.
Đảm bảo an toàn cho nhân dân du khách, tổ chức thực hành các nghi thức lễ hội truyền thống.
Xây dựng môi trường văn hóa văn minh lễ hội, thực hiện công tác quản lý và tổ chức lễ hội theo quy định.
Qua đó tăng cường giáo dục truyền thống tốt đẹp, tuyên truyền quảng bá giới thiệu về hình ảnh vùng đất.
Con người và các giá trị văn hóa tiêu biểu, đặc sắc của địa phương.
Cùng với những tiềm năng thế mạnh của Châu Đốc hiện nay để thu hút đầu tư.
Lễ hội huy động tối đa sự tham gia của cộng đồng nhân dân, du khách trong việc thực hiện nghi thức truyền thống.
Và các hoạt động phát triển lễ hội, nâng cao nhận thức trách nhiệm trong việc bảo tồn và phát huy giá trị.
Di sản văn hóa phi vật thể cấp quốc gia, lễ hội Vía Bà Chùa Sứ Núi Sam hướng tới là di sản văn hóa phi vật thể nhân loại.
Ông Trần Quốc Tuấn cho hay, trong việc tổ chức các sự kiện văn hóa lịch sử truyền thống thì nhất định là phải đạt được mục tiêu.
Là phải đảm bảo an toàn cho người dân và du khách trong quá trình thực hiện các nghi thức truyền thống.
Tổ chức lễ hội cũng như tổ chức các sự kiện. Thông qua đó, chúng ta bảo tồn, phát huy các giá trị văn hóa lịch sử này.
Thưa quý vị, mới đây tạp chí du lịch quốc tế uy tín Travel Leisure đã đánh giá.
Vịnh Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh là một trong 55 điểm đến đẹp nhất thế giới để chiêm ngưỡng.
Đây là một vinh dự lớn đối với du lịch Việt Nam.
Travel Leisure cho biết, có vô số lý do để đi du lịch, thế nhưng nhiều người lựa chọn tìm kiếm những khoảnh khắc đầy cảm hứng.
Tìm kiếm những thắng cảnh đặc sắc sẽ níu chân và khiến họ dừng bước.
Từ những hồ nước trong xanh, những bãi biển cát trắng, những dãy núi hùng vĩ hay những tàn tích lịch sử đều quyến rũ du khách đến chiêm ngưỡng và trải nghiệm.
Trong danh sách 55 điểm đến hàng đầu này, Travel Leisure chủ yếu đề xuất các công viên quốc gia, núi non, bãi biển, sa mạc.
Cùng những kỳ quan thiên nhiên khác để truyền cảm hứng cho những tín đồ du lịch về những điểm đến tuyệt đẹp tiếp theo trong hành trình du lịch của họ.
Với vô số khối núi đá vôi được bao phủ bởi rừng già xanh thẳm cùng làn nước xanh màu ngọc bích.
Vịnh Hạ Long là điểm đến trong mơ của các nhiếp ảnh gia và khách du lịch.
Đến với Vịnh Hạ Long, du khách không chỉ được thả mình trên những bãi cát trắng, bơi lội dưới làn nước mát lạnh.
Mà còn có cơ hội trải nghiệm tuyệt vời trên du thuyền vi vu trên đại dương bao la.
Chiêm ngưỡng cảnh sắc thiên nhiên non nước hữu tình hay chèo thuyền kayak xuyên qua hệ thống những hang động kỳ bí.
Vịnh Hạ Long có tổng diện tích tự nhiên lên đến hơn 1.500 km vuông với gần 2.000 hòn đảo lớn nhỏ, tạo nên những cảnh quan vô cùng kỳ vĩ.
Bên trong hệ thống đảo của vịnh là những hang động với màu sắc và thạch nhũ đẹp nổi tiếng như hang Đầu Gỗ, Bồ Nâu, Trinh Nữ, Sừng Sốt.
Với những giá trị riêng biệt của mình, Vịnh Hạ Long được UNESCO công nhận là di sản thiên nhiên thế giới.
Không chỉ bởi giá trị về mặt thẩm mỹ mà còn có giá trị rất lớn ở địa chất và địa mạo, có giá trị to.
Lớn với sự phát triển du lịch của địa phương.
Ngày 19 tháng 5, dư luận xôn xao trước thông tin nam diễn viên Đức Tiến qua đời ở độ tuổi 44 vì nhồi máu cơ tim.
Đại diện gia đình cho biết người thân đang cố gắng giúp bà Ngọc Ánh, mẹ của Đức Tiến.
Lo thủ tục làm visa sang Mỹ để kịp nhìn con lần cuối.
Những ngày qua, bạn bè nam diễn viên bên cạnh an ủi động viên mẹ Đức Tiến vượt qua mất mát.
Ngày 24 tháng 5, anh Thành Trung, người hỗ trợ gia đình tổ chức lễ viếng Đức Tiến tại Việt Nam.
Đại diện bà Ngọc Ánh, mẹ của Đức Tiến, cập nhật tình hình làm thủ tục xin giấy tờ sang Mỹ nhìn mặt con trai lần cuối.
Là người bạn hơn 20 năm quen biết và thân thiết với Đức Tiến, anh Thành Trung tạm gác lại công việc.
Túc trực tại nhà riêng của nam diễn viên ở thành phố Hồ Chí Minh để hỗ trợ gia đình trong lễ viếng ngày 21, 22 tháng 5.
Anh Thành Trung cho biết anh và nhóm bạn bè thân có mặt tại nhà Đức Tiến ở thành phố Hồ Chí Minh để san sẻ cùng gia đình.
Đồng thời để lễ tưởng niệm không cô quạnh.
Những ngày qua, anh và người thân của Đức Tiến.
Luôn an ủi, động viên tinh thần bà Ngọc Ánh.
Bà Ngọc Ánh hiện 65 tuổi.
Trong lễ tưởng niệm, bà nghẹn ngào khi có người hỏi về Đức Tiến.
Trước đó, bà nói sốc, thất thần khi nghe tin con trai qua đời tại Mỹ sau cơn đột quỵ.
Do lo lắng tình trạng sức khỏe và tâm trạng của bà Ngọc Ánh bị ảnh hưởng.
Những người bạn thân của Đức Tiến cố động viên bà vượt qua cú sốc mất con.
Tại lễ tưởng niệm của Đức Tiến ở thành phố Hồ Chí Minh.
Bà Ngọc Ánh chia sẻ gia đình gấp rút làm thủ tục để bà có thể sang Mỹ nhìn mặt con lần cuối.
Bà Ngọc Ánh cho biết thủ tục nhanh nhất là một tuần, chậm hơn có thể mất 10 ngày.
Trong trường hợp visa của bà không làm kịp, cô ruột và anh trai của Tiến sẽ thay bà sang Mỹ nhìn Tiến lần cuối.
Hiện cha mẹ của Bình Phương đã có mặt tại California, Mỹ và nhìn mặt con rể lần cuối.
Thưa quý vị, chỉ sau 2 tuần thí điểm thu phí sử dụng tạm thời một phần vỉa hè quận trung tâm thành phố Hồ Chí Minh.
Tiếp nhận 180 trường hợp người dân đăng ký thuê, kinh phí dự kiến thu gần 750 triệu đồng.
Ngày 24 tháng 5, ông Dương Thanh Bình, Phó trưởng phòng quản lý đô thị quận 1 tp Hcm cho biết.
Quá trình triển khai thí điểm thu phí sử dụng tạm thời một phần vỉa hè đã được người dân ủng hộ.
Do việc đóng phí, mức phí được thực hiện theo quy định.
Bên cạnh đó, việc cho phép sử dụng tạm một phần hè phố được triển khai qua phần mềm khá thuận tiện.
Minh bạch, người dân dễ dàng đăng ký.
Ông Bình cho biết, tính đến nay, trên địa bàn quận đã có 180 trường hợp đăng ký sử dụng tạm thời một phần vỉa hè.
Với tổng diện tích hơn 1.400 m hai.
Quận 1 dự kiến tổng số phí sử dụng tạm thời một phần vỉa hè thu gần 750 triệu đồng.
Đến nay có 47 trường hợp đã đóng phí cho thuê vỉa hè với số tiền thu được hơn 230 triệu đồng.
Theo thống kê, phường Bến Thành có số hộ dân đăng ký nhiều nhất.
Với 61 trường hợp thuê vỉa hè đường Lê Thánh Tôn, Phan Bội Châu có 29 và Phan Chu Trinh có 20.
Dù vậy, một số tuyến đường người dân vẫn chưa mặn mà hoặc đăng ký thuê vỉa hè rất ít.
Như đường Chu Mạnh Trinh chưa có hộ dân đăng ký, đường Hoàng Sa chỉ có một trường hợp, đường Hàm Nghi có 5 trường hợp.
Trước đó, ngày 9 tháng 5, Ủy ban nhân dân quận 1 thành phố Hồ Chí Minh triển khai thí điểm cho thuê vỉa hè tại 11 tuyến đường gồm.
Lê Thánh Tôn, Phan Bội Châu và Phan Chu Trinh, phường Bến Thành, Hoàng Sa, phường Tân Định, Mạc Đĩnh Chi, phường Đa Cao.
Hải Triều và Chu Mạnh Trinh, phường Bến Nghé, Hàm Nghi, phường Nguyễn Thái Bình, Trần Hưng Đạo, phường Phạm Ngũ Lão.
Nguyễn Cư Trinh, cầu Ông Lãnh, cầu Kho, Cô Bắc, phường cầu Ông Lãnh, Võ Văn Kiệt, phường Cô Giang.
Các tuyến đường này đều đảm bảo điều kiện rộng ít nhất 3 m, trong đó có 1,5 m dành cho người đi bộ với giá thuê là 100.000 đồng trên 1 m² trên một tháng.
Trừ đường Võ Văn Kiệt, phường Cô Giang có mức thuê là 50.000 đồng trên một mét vuông trên một tháng.
Mới đây, tờ South China Morning Post của Hồng Kông, Trung Quốc đã vinh danh hang Sơn Đoòng của Việt Nam là một trong 7 điểm tham quan dưới lòng đất đẹp nhất thế giới.
Bài viết trên tờ South China Morning Post điểm lại hành trình tìm ra hang động lớn nhất thế giới.
Trong một chuyến đi rừng vào năm 1991, người nông dân Hồ Khanh phát hiện ra miệng hang.
Tuy nhiên, tiếng nước chảy xiết và luồng gió thổi mạnh khiến ông không dám tiếp tục đi vào hang.
Những lần sau đó, ông không thể nhớ vị trí của hang động bí ẩn.
Năm 2007, khi đoàn thám hiểm Hoàng gia Anh tiến hành đợt tìm kiếm hang động mới tại Phong Nha Kẻ Bàng.
Ông cũng đã đưa đoàn đi tìm hang hết 2 ngày nhưng không thấy.
Đến năm 2008, ông Khanh đã tìm lại được vị trí cửa hang và liên lạc với đội thám hiểm Anh.
Qua đo đạc, các nhà thám hiểm xác nhận hang có chiều dài 5 km.
Ngoài hệ thống sông hồ ngầm, hệ sinh thái rừng rậm phát triển, hóa thạch 400 triệu năm tuổi và những tầng địa chất ngoạn mục.
Hang Sơn Đoòng còn là nơi sinh sống của một số loài thực vật và động vật không tồn tại ở nơi nào khác trên trái đất.
Năm 2018, một nhóm chuyên gia Anh nghiên cứu về hang động phát hiện hang Sơn Đoòng rộng lớn hơn ít nhất 30% và sâu hơn nhiều so với thông tin trước đó. Những thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.